Nắng nóng kéo dài cũng đã khiến hàng chục nghìn hộ dân tại tỉnh Quảng Nam phải đối diện với tình trạng thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Cuộc sống của bà con đang gặp rất nhiều khó khăn.
Cuộc sống của người dân thôn Pà Dấu 1 đang bị đảo lộn bởi sự khan hiếm nước sinh hoạt.
Cả đêm ngày hứng thì cỡ nhiều nhất cỡ 40-50 lít thôi.
Bể đâu có tắm, chỉ có sử dụng uống thì dùng ăn thôi.
Nước uống thì mình phải mua một bình cũng 8.000.
Còn nước nấu thì mình cũng phải đi xin.
Hạn hán kéo dài khiến cho các khe suối cạn kiệt.
Nhiều hệ thống cấp nước sạch nông thôn tại huyện Đại Lộc bị tê liệt, hoạt động cầm chừng.
Nhiều hộ dân đã phải mua nước bình để sử dụng hoặc thức cả đêm để hứng nước.
Đóng giếng để dùng không được, bị phèn quá.
Cái rồi cũng mua để tắm rửa, mua bình nước lạt để uống.
Để khắc phục tình trạng thiếu nước sinh hoạt do hạn hán kéo dài.
Các địa phương đã vận động người dân đóng giếng, sử dụng nước ngầm.
Đồng thời, lên phương án dùng xe bồn để cung cấp cho các vùng đặc biệt khó khăn về nguồn nước.
Những cái vùng khó khăn thì lập cái phương án để cung cấp nước bổ sung cho bà con.
Nếu cần thiết, nơi đó không có nguồn nước ngầm và phải sử dụng từ cung cấp.
Phương án ở đây là phải lấy nước từ các nhà máy để cung cấp cho bà con.
Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết.
Chính vì thế, việc bảo đảm nước sinh hoạt cho người dân trong mùa khô.
Hạn như hiện nay đang là vấn đề mà địa phương cần phải tìm cách tháo gỡ.